Bộ, ngành, địa phương thực hiện. Bên cạnh đó, đơn vị đóng vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế chính là các doanh nghiệp cũng đang cần chuyển dịch cơ cấu sản xuất sang xanh hóa.
Tăng trưởng xanh là quá trình tăng trưởng kinh tế chủ yếu dựa trên những ngành sản xuất và công nghệ thân thiện với môi trường, sử dụng hiệu quả năng lượng và tài nguyên, ngăn chặn suy giảm đa dạng sinh học.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD định nghĩa rằng.
Tăng trưởng xanh được hiểu là bảo đảm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, trong khi vẫn bảo đảm rằng tự nhiên vẫn có đủ năng lượng cung cấp các nguồn sản xuất và vẫn duy trì môi trường sống.
Tăng trưởng xanh đang là một đòi hỏi cấp thiết ở nước ta hiện nay, bởi lẽ qua hơn 30 năm đổi mới, mặc dù Việt Nam giữ được tốc độ tăng trưởng kinh tế khá cao.
Bình quân 6,8% một năm giai đoạn 2001 đến 2010 và 5,8% một năm giai đoạn từ hai nghìn.
Thế nhưng tăng trưởng kinh tế chưa gắn với sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên, chưa gắn với bảo vệ tốt môi trường và chưa ứng phó kịp thời với biến đổi khí hậu.
Thực trạng nước ta hiện cho thấy ô nhiễm môi trường đất có xu hướng tăng lên, nguồn nước mặt có xu hướng suy kiệt, nguồn nước ngầm có hiện tượng ô nhiễm ngày càng tăng.
Không khí bị ô nhiễm ở mức cao, vượt ngưỡng quy chuẩn cho phép, lượng chất thải rắn thải ra quá mức, diện tích, chất lượng rừng bị suy giảm, mặc dù tỷ lệ che phủ rừng vẫn đạt hơn 41.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất có hệ thống xử lý ô nhiễm môi trường tập trung mới chỉ xử lý được 62% lượng nước thải.
Mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính cũng chưa đạt được mà ngược lại có xu hướng tăng lên. Tác động của biến đổi khí hậu đối với nước ta là rất nghiêm trọng.
Đã, đang và sẽ gây trở ngại cho sự phát triển bền vững của đất nước.
Đổi mới mô hình tăng trưởng kinh tế hiện nay là một yêu cầu cấp bách đối với phát triển kinh tế của Việt Nam, nếu như không muốn bị tụt hậu so với các nước trên thế giới và khu vực.
Đẩy mạnh phát triển theo chiều sâu, tăng nhiều đóng góp của các yếu tố tổng hợp trong GDP là những yêu cầu sống còn của nền kinh tế.
Đặc biệt, tăng yếu tố công nghệ xanh, tạo động lực phát triển mới.
Trên mọi lĩnh vực của nền kinh tế.
Tháng 7 năm 2015, nông trại VinEco Tam Đảo tại huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đi vào hoạt động.
Sau 3 năm, đến nay, nông trại này đã cung cấp cho thị trường nhiều sản phẩm nông sản hữu cơ.
Đây là một trong 15 nông trường quy mô và chuyên nghiệp trên cả nước.
Được quy hoạch, thiết kế theo quy trình khép kín, từ khâu sản xuất đồng ruộng, khu nhà kính đến khu sơ chế, đóng gói tự động, khu bảo quản.
Tổng diện tích sản xuất của VinEco đã lên đến gần 3.000 hectare, trong đó đã đưa vào canh tác gần 1.000 hectare trên toàn hệ thống.
Chúng tôi ưu tiên sử dụng những cái hệ thống tuần hoàn dinh dưỡng.
Tức là chúng tôi sẽ tái sử dụng lại tất cả những cái dung dịch dinh dưỡng mà chúng tôi đã canh tác.
Sau đấy chúng tôi tuần hoàn lại và chúng tôi sẽ tạo ra một cái vòng tròn khép kín.
Và tránh cái việc xả thải ra môi trường những cái hóa chất.
Cũng như là những cái vật liệu canh tác.
Thứ ba là chúng tôi đối với mỗi nông trường của Vimeco.
Chúng tôi đều có một khu xử lý phế phụ phẩm.
Cái khu này thì sẽ đóng vai trò là xử lý tất cả những cái phế phụ phẩm.
Xảy ra trong quá trình canh tác rau.
Chiến lược quốc gia an toàn thực phẩm giai đoạn 2011-2020 và tầm nhìn 2030 đã xác định.
Phải xây dựng và phát triển các.
Vùng nguyên liệu sản xuất nông sản thực phẩm an toàn.
Áp dụng các quy trình sản xuất phù hợp đối với các hộ sản xuất nông sản thực phẩm.
Cùng với đó là phát huy vai trò của các doanh nghiệp, các tổ chức xã hội.
Các tổ chức đoàn thể trong việc tham gia bảo đảm an toàn thực phẩm.
Điều này buộc ngành nông nghiệp nói riêng và nhiều ngành sản xuất.
Phải thực sự coi trọng chuyển đổi theo hướng tăng trưởng xanh.
Và không thể thiếu những doanh nghiệp đầu tàu dẫn dắt thị trường.
Tuy nhiên, để thực hiện được mô hình theo hướng tăng trưởng xanh như VinEco.
Đòi hỏi các doanh nghiệp không chỉ thay đổi nhận thức.
Mà còn phải dồi dào về nguồn tài chính cũng như nguồn nhân lực chất lượng cao.
Điều này đòi hỏi sự vào cuộc của nhiều bộ ngành.
Cũng như có nghiên cứu lý luận và thực tiễn.
Vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã phối hợp cùng Liên hiệp.
Các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam.
Tổ chức hội thảo về tăng trưởng xanh.
Gắn với bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Hội thảo đã quy tụ nhiều chuyên gia đầu ngành.
Trong lĩnh vực kinh tế, môi trường và thực hiện chính sách.
Hội thảo một lần nữa xác định lại cụ thể, sâu rộng hơn.
Về khái niệm tăng trưởng xanh trong phát triển bền vững.
Chỉ rõ hơn vai trò của các cơ quan quản lý nhà nước.
Nhà khoa học cũng như không thể thiếu vai trò của các doanh nghiệp.
Trong quá trình thực hiện.
Hội thảo đánh giá hiệu quả của các doanh nghiệp lớn đi đầu.
Trong cải tiến sản xuất sạch hơn.
Và đặt ra câu hỏi, liệu doanh nghiệp vừa và nhỏ
Có thể tham gia vào chu trình phát triển bền vững, tăng trưởng xanh.
Khu vực doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm tới 98.
Trong tổng số hơn 500.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Đóng góp lớn tới tăng trưởng kinh tế xã hội.
Thông qua tạo công ăn việc làm và đóng góp vào ngân sách.
Nhưng các doanh nghiệp này hiện cũng không mặn mà.
Với các dự án xanh hay tăng trưởng bền vững.
Nên định hướng ngay từ những ngày đầu khi hoạt động kinh doanh.
Phải gắn những cái hoạt động về kinh tế với những vấn đề về xã hội và môi trường.
Bởi vì có rất nhiều những cái bài học đã xảy ra.
Là các doanh nghiệp chỉ tập trung vào làm kinh tế.
Đặc biệt là những doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ và vừa.
Và tập trung vào những vấn đề về xã hội và môi trường sau.
Nhưng cái giá phải trả là lớn hơn rất nhiều lần.
Tiền nào có thể khôi phục lại được những cái đó.
Cho nên là một cái điều khuyến cáo đối với những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Là chúng ta hãy đặt những vấn đề về phát triển bền vững.
Hãy đặt được những vấn đề về môi trường.
Hãy đặt những vấn đề về xã hội.
Cùng với những vấn đề về kinh tế.
Để chúng ta làm kinh doanh.
Và làm thế nào để cái doanh nghiệp của mình.
Phát triển một cách hài hòa và cân bằng hơn.
Và cái thành công của doanh nghiệp.
Nó sẽ gắn với thành công của những cái tiến bộ xã hội.
Và những thành công trong cái vấn đề về bảo vệ môi trường.
Nguyên nhân chính mà các doanh nghiệp nhỏ và vừa đưa ra.
Cho việc chậm tham gia vào tăng trưởng xanh.
Và phát triển bền vững.
Là đầu tư xanh hóa thường khiến chi phí sản xuất.

Đòi hỏi nguồn vốn đầu tư lớn.
Trong khi đây lại là những điểm yếu.
Của các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ hay là những doanh nghiệp lớn.
Thì cũng cần phải hội nhập.
Cũng cần phải phát triển bền vững.
Để đáp ứng được cái nhu cầu của thế hệ hiện tại và tương lai.
Thì những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Là những cái doanh nghiệp mà có ít lợi thế hơn.
So với những doanh nghiệp có tiềm năng lớn. Tuy nhiên.
Đáp ứng được nhu cầu của hội nhập.
Đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ là hoàn toàn có thể được.
Để thực hiện các nhiệm vụ của chiến lược tăng trưởng xanh.
Chính phủ đã ban hành quyết định số 403 QĐ-TTg.
Phê duyệt kế hoạch hành động quốc gia về tăng trưởng xanh.
giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Liên quan đến lĩnh vực tài chính ngân sách nhà nước.
Bộ Tài chính được giao chủ trì triển khai 2 trên 66 hành động tăng trưởng xanh.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bao gồm hình thành khung chính sách tài chính tăng trưởng xanh, hành động số.
Chi tiêu công theo tiêu chuẩn xanh, hành động số.
Các chính sách thuế, phí từng bước được hoàn thiện.
Theo hướng chú trọng khuyến khích đầu tư, sản xuất theo công nghệ sạch.
Tiết kiệm năng lượng, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Và hỗ trợ cho việc thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh của quốc gia.
Chính sách thuế phí bảo vệ môi trường.
Đã góp phần nâng cao ý thức bảo vệ môi trường của toàn xã hội.
Và tạo nguồn thu để giải quyết vấn đề môi trường.
Tuy nhiên, chính sách của nhà nước chưa đủ bởi đây là yếu tố khách quan.
Còn nhận thức của chủ doanh nghiệp và người lao động mới là yếu tố chủ quan.
Quyết định tới thành công trong sản xuất xanh hơn.
Rõ ràng là nó luôn luôn có một sự đấu tranh.
Ở đây thì tôi nghĩ là cái quan điểm của lãnh đạo doanh nghiệp là quan trọng.
Khi thực sự nhận thấy thức thấy đây là một vấn đề quan trọng mà mang tính chiến lược.
Và tạo cho doanh nghiệp một cái lợi thế cạnh tranh trong tương lai.
Thì từ đó thì truyền được cái cảm hứng và tạo được sự quyết tâm cho toàn thể cán bộ công nhân viên trong doanh nghiệp.
Chúng ta không thể là cứ nói đến phát triển bền vững là nói đến tiền.
Bởi vì tôi nghĩ rằng khi mà tạo ra được một cái cộng đồng trong mỗi một cán bộ công nhân viên chúng tôi.
Cùng sáng tạo, phát triển thì chúng ta sẽ tạo ra được một cái môi trường.
Từ môi trường làm việc tốt hơn, từ ra những cái sản phẩm có giá trị hơn.
Từ những doanh nghiệp lớn cho đến những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cái ý thức về bảo vệ môi trường có được nâng lên.
Và người ta rất quan tâm thực sự đến vấn đề này. Đó là cái niềm vui.
Và chúng tôi nghĩ rằng đây là một bước chuyển tiếp.
Một cái giai đoạn chúng ta sản xuất từ nâu phải sang xanh.
Từ không bền vững phải đi đến bền vững.
Và có lẽ đây là một cái cam kết không chỉ đối với người dân.
Mà cam kết đối với cộng đồng quốc tế.
Khi Việt Nam hội nhập quốc tế sâu rộng.
Khi Việt Nam ký cái thỏa thuận.
Paris và triển khai thỏa thuận Paris.
Về giảm phát thải khí nhà kính.
Và đây cũng là điều bắt buộc để cho đời sống của người dân.
Sự yên lành của người dân.
Đến cái sự phát triển bền vững của doanh nghiệp.
Và đến cái quản lý nhà nước một cách kỷ luật, kỷ cương.
Để thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Tăng trưởng xanh đang được nhìn nhận như một cơ hội mới.
Cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bởi lẽ trong một xã hội phát triển.
Nền kinh tế hội nhập sâu vào kinh tế toàn cầu.
Người tiêu dùng ngày càng có yêu cầu cao hơn.
Về xuất xứ, chất lượng của sản phẩm.
Hội nhập vươn ra quốc tế.
Hiện không chỉ là sân chơi của các doanh nghiệp lớn.
Việc triển khai các dự án tăng trưởng xanh.
Sẽ giúp doanh nghiệp nhỏ và vừa hướng đến đổi mới sáng tạo.
Thay đổi công nghệ, nâng cao năng suất.
Cải thiện hơn nữa chất lượng.
Đi đôi với việc bảo vệ môi trường.
Để làm được điều này, trong thời gian tới.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng các bộ ngành liên quan.
Sẽ hoàn thiện hơn nữa các văn bản pháp luật.
Tạo sự thông thoáng tài chính, cơ chế cho doanh nghiệp.
Nhưng trên hết, các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cần có định hướng lâu dài.
Và kiên định thực hiện lộ trình của mình.
Thực hiện mục tiêu tăng trưởng xanh.
Thưa quý vị, tăng trưởng kinh tế của nước ta.
Hiện vẫn chưa gắn liền với sử dụng hiệu quả.
Nguồn tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Có thể nói.
Hiện tăng trưởng xanh đang là một đòi hỏi cấp thiết.
Ở nước ta và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Của doanh nghiệp, của mọi người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trên thế giới, nhiều quốc gia đã và đang nỗ lực.
Đổi mới công nghệ trên mọi lĩnh vực.
Để thực hiện được mục tiêu phát triển bền vững.
Và ngành xây dựng cũng không phải là ngoại lệ.
Tại Hồng Kông, Trung Quốc, một tòa nhà.
Với tên gọi tòa nhà không carbon đã được xây dựng.
Tại sao nó lại có tên là như vậy?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Qua phóng sự ngay sau đây. Giữa thành phố Kowloon nhộn nhịp có một mô hình xây dựng của tương lai. Đây là tòa nhà.
Carbon đầu tiên của Hồng Kông, Trung Quốc. Bên trong tòa nhà ba tầng này có một văn phòng xanh.
Và cả một căn hộ xanh được trang bị công nghệ xanh hiện đại nhất.
Mục đích của dự án này nhằm vượt qua mức trung hòa carbon.
Bằng cách tạo ra nhiều năng lượng hơn là mức tiêu thụ.
Mục tiêu này đạt được thông qua thiết kế thích ứng khí hậu của tòa nhà.
Giúp tối đa hóa thông gió và ánh sáng tự nhiên trong tòa nhà.
Được gọi là hệ thống hoạt động xanh.
Đơn cử như việc sử dụng những chiếc quạt trần này.
Để gia tăng trao đổi luồng không khí, giảm thiểu tối đa nhu cầu sử dụng điều hòa.
Trong khi đó, một hệ thống điều hòa không khí hiệu quả.
Sẽ được lắp đặt dưới sàn nhà.
Điện năng trong tòa nhà được lấy từ năng lượng tái tạo.
2 phần 3 là từ nhiên liệu sinh học.
Được sản xuất tại chỗ từ lượng thức ăn thừa của nhà hàng.
Phần còn lại là từ nguồn năng lượng mặt trời.
Tòa nhà không chỉ mang tính chất trưng bày.
Mà nó hoạt động như một phòng thí nghiệm cho ngành xây dựng.
Thiết bị cảm biến đã được cài đặt trong tòa nhà.
Nhằm cung cấp những thông tin chuẩn xác theo từng thời điểm.
Như phát xạ nhiệt độ và độ ẩm.
Chúng tôi muốn thử nghiệm tất cả các công nghệ.
Và xem qua mỗi năm thì chúng hoạt động như thế nào.
Qua đó, chúng tôi sẽ đánh giá hiệu năng.
Chi phí và cung cấp thông tin cụ thể đến những bên liên quan trong ngành này.
Và khuyến khích sử dụng các công nghệ thích hợp để ứng dụng thực tiễn.
Bên ngoài tòa nhà là khu vực rộng 2.000 m hai.
Được gọi là ốc đảo xanh.
Được xây dựng để hỗ trợ cho tòa nhà trong việc thích ứng với khí hậu.
Hơn 200 cây xanh được trồng xung quanh.
Đã biến khu vực này trở thành đất rừng đô thị đầu tiên của Hồng Kông, Trung Quốc.
Vào khoảnh khắc đầu tiên, bạn sẽ không nhận ra sự khác biệt.
Đó là những thay đổi rất nhỏ.
Nhưng chỉ sau 2 đến 3 năm, mọi thứ sẽ trở nên rất khác.
Theo tiến sĩ Lee, phần năng lượng tiêu tốn trong quá trình xây dựng tòa nhà đã giảm đi đáng kể.
Và nó giúp bảo đảm giảm thiểu tối đa lượng phát thải khí nhà kính.
Các nhà xây dựng đã chủ động tìm những nguồn cung ứng địa phương.
Và dùng nguyên liệu tái chế như tre hay những khối lát được tái chế từ thủy tinh và bụi tro này.
Những nguyên liệu này sẽ làm mát.
Cho môi trường bằng cách tối ưu hóa sự bốc hơi nước.
Từng phần nhỏ của dự án tòa nhà không carbon đều khuyến khích chính phủ.
Đẩy mạnh mục tiêu cắt giảm phát thải khí carbon lên 60% vào năm 2050.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Những ý tưởng xanh trên nhiều lĩnh vực đã và đang được nhiều quốc gia ưu tiên hiện thực hóa.
Và mới đây, đánh dấu hoạt động cuối cùng của chương trình Hành trình xanh vì Việt Nam xanh.
Cuộc thi xây dựng ý tưởng tiêu dùng bền vững đã lựa chọn ra được những ý tưởng xuất sắc nhất.
Có tính sáng tạo và ứng dụng cao nhất để trao giải.
Nằm trong khuôn khổ dự án hỗ trợ tăng cường năng lực và đổi mới thể chế.
Thực hiện tăng trưởng xanh và phát triển bền vững do Vụ Khoa học, Giáo dục, Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư là cơ quan chủ quản, cuộc thi đã thu hút rất nhiều ý tưởng độc đáo.
Và cho thấy được sự quan tâm lớn của các bạn sinh viên đối với lĩnh vực môi trường.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Thuộc dự án hỗ trợ tăng cường năng lực và đổi mới thể chế thực hiện tăng trưởng xanh và phát triển bền vững ở Việt Nam.
Chương trình Hành trình xanh vì Việt Nam xanh đã thực hiện một chuỗi các buổi tọa đàm về tăng trưởng xanh.
Và phát động cuộc thi xây dựng ý tưởng tiêu dùng bền vững trên phạm vi toàn quốc.
chương trình đã tiếp cận địa chỉ của hành trình xanh vì việt nam xanh
Viên thuộc 9 trường đại học trên cả nước.
Nhằm thúc đẩy các em tìm hiểu về tăng trưởng xanh và đóng góp những ý tưởng sáng tạo.
Có khả năng ứng dụng cao để góp phần hiện thực hóa chiến lược quốc gia về tăng trưởng xanh.
Khi em là một sinh viên trường Đại học Khoa học Tự nhiên mà lại là một sinh viên môi trường.
Nên thường sẽ luôn những suy nghĩ những cái dự án và những cái dự án này là thân thiện với môi trường hơn.
Và việc khi mà nắm bắt được những cái tình hình cấp bách nhất của môi trường hiện nay.
Đó là cây.
Cối thì bị chặt rất là nhiều và sản phẩm giấy thì không được tái chế.
Thì em đang nghĩ ra cái ý tưởng này và em nghĩ rằng là cái ý tưởng mình đưa ra sẽ góp phần cho xã hội.
Nếu như ý tưởng mà được đầu tư và được phát triển tốt hơn.
Thì đó sẽ là một cái hướng được mở rộng ra và em cũng đã góp một phần nào đó.
Và thể hiện đúng mình là sinh viên của trường Tự nhiên.
Những ý tưởng đạt giải trong cuộc thi đều được các bạn sinh viên khai thác.
Từ những vấn đề thực tiễn của đời sống, đồng thời đề xuất những giải pháp thực hiện thiết thực và hiệu quả.
Các đề tài nghiên cứu này cũng xuất phát từ những hiện trạng cụ thể của nước ta hiện nay.
Như tình trạng khai thác tài nguyên thiếu bền vững, ô nhiễm môi trường nước, tồn đọng chất thải chăn nuôi.
Hiện tại thì các bạn trẻ đa phần thì đều có ý thức về môi trường.
Tuy nhiên thì để thực hiện những cái hành động đó thì các bạn còn thiếu cái động lực.
Có nghĩa là các bạn không biết được bắt đầu hành động từ đâu.
Nhưng mà em thấy là chúng ta chỉ cần hành động những cái hành động mà rất là thiết thực trong cuộc sống.
Như là sử dụng ly sử dụng nhiều lần thay vì sử dụng ly nhựa và xả thải ra môi trường.
Hoặc là chúng ta có thể sử dụng túi vải.
Thì từ những cái hành động nhỏ đó thôi thì chúng ta cũng đã một phần góp vào để xây dựng một Việt Nam xanh hơn, sạch hơn.
Những ý tưởng đặt giải ý tưởng tiêu dùng bền vững sẽ có cơ hội được giới thiệu đến các nhà đầu tư tiềm năng.
Từ đó trở thành mô hình khởi nghiệp xanh tiên phong tại Việt Nam.
Có thể thấy, thành công của cuộc thi xây dựng ý tưởng tiêu dùng bền vững.
Đã phần nào tác động tích cực đến cộng đồng nói chung và các bạn thanh niên, sinh viên nói riêng.
Giúp mọi người nâng cao ý thức, thay đổi hành vi và hướng đến sản xuất xanh, lối sống xanh, tiêu dùng bền vững.
Quý vị thân mến, những hình ảnh đẹp về lễ trao giải cuộc thi xây dựng ý tưởng tiêu dùng bền vững vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng của chương trình hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.